Siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành cùng các bị cáo liên quan tới đây sẽ tham dự phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Phiên tòa phúc thẩm được mở do các bị cáo, các bị hại và người có quyền lợi liên quan kháng cáo.
Trước đó vào tháng 3 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án này.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau đó bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành và 12 bị cáo khác đã có đơn kháng cáo.
Theo bản án sơ thẩm, do cần tiền làm ăn và chi tiêu, Nguyễn Thị Hà Thành đã tìm những người có tiền để vay.
Hoặc rủ dê hợp tác để chứng minh tài chính rồi chiếm đoạt với mục đích cá nhân.
Do không có tài sản đảm bảo nên Thành đã nói với họ gửi tiền vào ngân hàng do Thành chỉ định.
Gửi tiền tiết kiệm với hình thức đồng sở hữu như trường hợp của ông Đặng Nghĩa Toàn.
Ông Triệu Hùng Cường và bà Triệu Thị Tuyết Trinh.
Có 17 cựu cán bộ NCB, VAB và PVcombank được xác định là giúp sức cho Nguyễn Thị Hà Thành hoàn thành tội phạm.
Tổng số tiền Nguyễn Thị Hà Thành đã chiếm đoạt tại VAB là 247 tỷ đồng.
NCB là 47,5 tỷ đồng, PV Combin là 49,4 tỷ đồng và các cá nhân khác là hơn 60 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Nguyễn Thị Hà Thành đã sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Trả tiền lãi mua cổ phần. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26.
Sáng qua, Nguyễn Văn Thái còn có tên gọi khác là Thái Buýt cùng với 69 bị cáo khác.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Các bị cáo bị truy tố về các tội giết người, gây rối trật tự công cộng.
Che giấu tội phạm, tàng trữ, vận chuyển, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vụ việc xảy ra tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Xuất phát từ việc tranh chấp đất đai, Thái cùng các bị cáo khác đã nhận bảo kê tranh chấp.
Cho một người dân ở ấp Bến Tràm.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 27 tháng 10 năm 2022, nhóm của Thái gồm 52 bị cáo đi trên nhiều xe ô tô.
Đến khu vực đất tranh chấp thì xảy ra cự cãi xô xát với nhóm của Nguyễn Văn Trường.
Hai người trong nhóm của Thái là Nguyễn Văn Quá và Đoàn Thiên Long dẫn đầu rượt đuổi.
Dùng súng hoa cải bắn ba phát vào nhóm của Trường làm hai người tử vong, Trường và năm người khác bị thương.
Khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ số đối tượng nói trên.
Thu giữ nhiều súng và hung khí có liên quan. Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài trong vòng 15 ngày.
Mua bán động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm với số lượng lớn.
Đinh Văn Tin, chú tại tỉnh Nghệ An vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đinh Văn Tin bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường công an tỉnh Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Nam Đàn phát hiện và bắt quả tang tại.
Chính, thị trấn Nam Đàn, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An. Tang vật thu giữ gồm 10 cá thể khỉ, hai.
Cá thể beo đốm, một cá thể tê tê, tất cả đều đã chết với tổng khối lượng là 120 kg.
Trong đó thì có một cá thể thuộc danh mục các loài nguy cấp quý hiếm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước phối hợp với đồn biên phòng Đắc Ơ vừa phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hơn 350 kg pháo lậu.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai.
Đối tượng đi trên xe gắn máy chở theo nhiều bao tải có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Phát hiện bên trong các bao tải có chứa 200 khối hộp hình chữ nhật.
Ống trụ hình tròn với tổng khối lượng là 351 kg.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Hùng và Điểu Lợm cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên với giá 6 triệu đồng.
Đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã chủ trì phối hợp triệt phá.
Xóa một tụ điểm đánh bạc với hai hình thức là đánh bài và đá gà.
Thông qua mạng internet trên địa bàn huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra căn nhà ở một hộ dân xã Long Phú.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 18 người liên quan.
Trong đó có hai người phụ nữ đang tụ tập đánh bài và đá gà qua mạng internet.
Tổ công tác đã tạm giữ nhiều tăng vật và phương tiện.
Tại hiện trường gồm 40 bộ bài chưa sử dụng, 5 bộ bài tây, 52 lá đã qua sử dụng.
Sáu điện thoại di động và hầu hết các máy điện thoại có phát trực tiếp trận đá gà.
Ba xe mô tô và tổng số tiền là gần 54 triệu đồng.
Tụ điểm có rào chắn cẩn thận rất khó tiếp cận.
Triệt xóa được tụ điểm đánh bạc này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân tại địa phương.
Hiện nay các tổ kiểm soát phương tiện lưu thông trên quốc lộ 1A.
Đều sử dụng ứng dụng VNE Cảnh sát giao thông.
Đây là giải pháp công nghệ kết nối tuần tra liên tuyến.
Thông qua ứng dụng này, tổ công tác sẽ xác định được là phương tiện đã được kiểm tra những lỗi gì.
Việc chấp hành của tài xế ra sao và tập trung kiểm tra các lỗi vi phạm khác, tránh trùng lặp.
Qua đó sẽ kiểm soát được nhiều phương tiện, tránh bỏ lọt các trường hợp vi phạm trong đợt cao điểm này.
Chốt kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Trước khi kiểm tra phương tiện ô tô khách này, tổ công tác tiến hành quét biển số xe.
Thông qua app VNI cảnh sát giao thông để xác định phương tiện.
Đã được kiểm tra những lỗi gì, việc chấp hành của tài xế ra sao.
Và tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra các lỗi vi phạm khác.
Biết mình đã là không bị vi phạm này nọ là rất là tiện hay, nên là rất là tiện. Hiện kiểm tra trên ứng dụng thì em thấy rất là thuận tiện cho cánh tài xế. Em đi là không gây phiền hà. Em đi rất là thuận tiện, rất là nhanh. Tiết kiệm được thời gian, tránh kiểm tra chồng chéo, trùng lặp với lỗi vi phạm.
Tránh gây phiền hà cho tài xế và hành khách.
Đó là những tiện ích khi sử dụng app VNE Cảnh sát giao thông.
Trong kết nối tuần tra liên tuyến quốc lộ 1A.
Đồng thời chuyển đổi trạng thái làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Từ thủ công sang công nghệ.
Dữ liệu cũng được kết nối về trung tâm thông tin chỉ huy giao thông các cấp.
Để quản lý điều hành.
Quá trình tuần tra kiểm soát từ đó cũng thuận lợi hơn rất nhiều.
Chúng tôi sẽ nhập.
Những cái trường thông tin nếu có căn cước công dân thì chúng tôi sẽ quét mã.
Nếu người dân không mang theo căn cước công dân thì chúng tôi sẽ thực hiện.
Trên ứng dụng VNeID.
Việc ứng dụng VNA cảnh sát giao thông trong tuần tra kiểm soát.
Tạo điều kiện rất thuận lợi cho lực lượng cảnh sát giao thông làm việc.
Và không gây mất thời gian cho người tham gia giao thông.
Qua đây thì.
Chúng tôi cũng nắm được những phương tiện là đã có hành vi vi phạm, tập trung vào xử lý.
Bước đầu đưa vào áp dụng thì chúng tôi thấy nó hiệu quả rất cao.
Thứ nhất đó là nó chuyển đổi cái trạng thái làm việc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Thứ hai là trong cái ứng dụng này có tích hợp rất là nhiều cái hiệu quả đặc biệt.
Đó là tránh sự trùng dẫm trong công tác kiểm tra kiểm soát giữa lực lượng cảnh sát giao thông.
Các cái chốt trên tuyến, nhất là các cái tỉnh liền kề với nhau.
Tiết kiệm được.
Những cái phương tiện nghiệp vụ, nhất là các phương tiện về kiểm tra cái nồng độ cồn và ma túy.
Thì chúng tôi có thể là tiết kiệm được và đặc biệt đó là tiết kiệm được cái thời gian kiểm soát.
Việc áp dụng đồng bộ các giải pháp chuyên môn nghiệp vụ, tăng cường trang thiết bị phương tiện.
Và áp dụng công nghệ vào quá trình tuần tra kiểm soát sẽ mang lại hiệu quả trong công tác xử lý.
Nhất là các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong thời điểm giáp Tết Nguyên Đán, khi số lượng phương tiện gia tăng cũng đặt.
Nhiều khó khăn.
Địa phận xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, hướng Nam Bắc.
Đến km số 36 cộng 400, xe khách bất ngờ lao ra khỏi đường, đâm vào hộ lan cứng.
Bê tông cốt thép và rơi xuống vực sâu khiến ba hành khách tử vong.
Được biết, người điều khiển xe khách là tài xế Phương Thanh Tùng, 36 tuổi.
Trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe khách chở theo 22 người.
Theo hành trình từ Đắk Lắc đi Thừa Thiên Huế.
Theo ghi nhận ban đầu có 3 người tử vong, 20 người bị thương.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng, công an huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, huy động phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Các nạn nhân bị thương được đưa đến cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Và trung tâm y tế huyện Hòa Vang.
Vị trí xảy ra tai nạn trời mưa lạnh.
Đây là đoạn đường cong dốc, đường có hai làn xe, không có giải phân cách giữa.
Nằm ngoài khu đông dân cư.
Trên địa bàn xã Ea H'Eo, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa đã xảy ra vụ đuối nước khiến bốn nữ sinh tử vong thương tâm.
Trong bốn nữ sinh gặp nạn có hai nữ sinh là chị em ruột.
Sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên.
Và hỗ trợ gia đình các nạn nhân lo hậu sự.
Vào khoảng 13 giờ chiều qua, một nhóm học sinh từ lớp 7 đến lớp 9.
Của trường tiểu học trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám, xã Ea Hiao.
Rủ nhau ra đập nước trên địa bàn thôn 7 chơi.
Tại đây, bốn nữ sinh đã xuống đập tắm, hai nữ sinh khác đứng trên bờ.
Do mực nước sâu, cả bốn nữ sinh xuống tắm đã bị đuối nước thương tâm.
Phát hiện sự việc, hai nữ sinh trên bờ đã hô hoán người dân đến hỗ trợ cứu giúp.
Tuy nhiên, khi mọi người đến nơi thì cả bốn em đã tử vong và được tìm vớt lên bờ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ các dấu hiệu nhận hối lộ.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Tổng hợp Dầu khí, viết tắt là Petrosetco.
Và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 22 tháng 1 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần.
Dịch vụ tổng hợp dầu khí và các đơn vị liên quan, đồng thời khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quý Thịnh, Phó trưởng phòng phòng đầu tư.
Công ty Cổ phần Chứng khoán Sài Gòn Hà Nội, thành viên Hội đồng Quản trị Petrosetco.
Về tội nhận hối lộ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Trần Thị Hoàng Anh, 31 tuổi.
Quê tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2018 đến năm 2020, bị cáo Hoàng Anh làm việc trên lĩnh vực dịch vụ du lịch.
Do làm ăn thua lỗ nợ nần, tình hình dịch bệnh, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu muốn về nước.
Nên Hoàng Anh đã có ý định lập nên công ty để lấy pháp nhân phục vụ việc lừa đảo.
Tháng 2 năm 2021, bị cáo lập nên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ và du lịch Nhi Anh.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển Renco Emotion.
Mặc dù cả hai công ty trên đều không được cấp giấy phép đưa người Việt về Việt Nam.
Thế nhưng Hoàng Anh vẫn quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội để các bị hại.
Tin tưởng thì Hoàng Anh đưa ra thông tin về các chuyến bay không có thật.
Cũng như hình ảnh những công văn giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhằm chiếm đoạt tiền của nhiều bị hại.
Tính đến tháng 12 năm 2022, bị cáo đã nhận và chiếm đoạt của 9 bị hại tổng số tiền hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Trần Thị Hoàng Anh bị tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.